Bởi từ chiều tối nay không khí lạnh phía Bắc sẽ lại tăng cường xuống nước ta, gây mưa rông rải rác.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Do có mưa nên nền nhiệt tại các tỉnh thành Đông Bắc Bộ giảm đáng kể, trời chuyển rét.
Khi mức nhiệt trong 2 ngày tới giao động từ 16 đến 23 độ.
Sau đó sang đến ngày 29 tháng 3, khi khối không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt sẽ tăng dần.
Còn tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, do nằm xa khối không khí lạnh nên cũng có mưa rào và rông rải rác.
Nhưng cường độ không quá mạnh.
Tuy nhiên, người dân nơi đây vẫn cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ, nền nhiệt cao nhất 2 ngày tới tại đây chỉ ở trong ngưỡng 22 hai mươi năm độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể cao hơn.
Và sau đó cũng từ ngày 29 thì mưa rông trên khu vực sẽ giảm cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Với miền Trung cũng do ảnh hưởng của không khí lạnh, từ gần sáng ngày mai.
Trung Bộ cũng xuất hiện mưa rào và rông.
Nhiệt độ vì thế cũng giảm mạnh.
Dự báo nhiệt độ ngày đêm ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ giao động từ 18 đến 27 độ.
Phía Bắc đêm và sáng trời rét.
Trong khi đó, khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận ít chịu tác động của không khí lạnh nên phổ biến ít mưa.
Có chăng chỉ là mưa rông cục bộ về chiều tối.
Ban ngày ở đây vẫn có nắng với nhiệt độ giao động từ 29 đến 33 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong 2 ngày tới được dự báo vẫn duy trì thời tiết chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Và nắng nhiều cả ngày.
Với mức nhiệt giao động từ 19 đến 33 độ.
Sau đó từ 29 tháng 3, thì rãnh áp thấp xích đạo ở phía Nam sẽ có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Gây mưa rông rải rác cho khu vực.
Cục bộ có điểm mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, trong 2 ngày tới tại đây cũng có mưa rông vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất ngày sẽ đạt ngưỡng 32 ba mươi năm độ.
Sau đó cũng từ 29 tháng 3, mưa rông trên khu vực tăng mạnh.
Cùng với đó, người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh có thể đi kèm trong cơn rông.